Thưa quý vị, chiều nay 19 tháng 5, Thủ tướng Phạm Minh Chính đã dự lễ khởi công gói thầu số 12.
Thi công xây dựng và cung cấp lắp đặt thiết bị công trình mở rộng nhà ga hành khách T2, cảng hàng không quốc tế Nội Bài.
Đây là một trong những hoạt động thi đua của Tổng công ty Cảng hàng không Việt Nam.
Chào mừng kỷ niệm 134 năm ngày sinh của Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Nhà ga hành khách quốc tế T2, cảng hàng không quốc tế Nội Bài có diện tích mặt bằng khoảng 139.000 m2.
Với tổng mức đầu tư gần 18 tỷ đồng, nguồn vốn vay ODA.
Năm 2018, nhà ga đã khai thác mãn tải và bắt đầu quá tải khi sản lượng hành khách thông qua năm 2019 đã đạt 11,4 triệu.
Vượt công suất thiết kế nhà ga T2 theo tính toán ban đầu, khai thác 10 triệu hành khách vào năm.

Khách T2 được xây dựng đáp ứng công suất 10 triệu hành khách một năm và có khả năng mở rộng trong tương lai với tổng công suất 15 triệu hành khách một năm.
Cùng với dự án xây dựng cảng hàng không quốc tế Long Thành và nhà ga hành khách T3, cảng hàng không quốc tế Tân Sơn Nhất đang được liên danh các nhà thầu tăng tốc đẩy nhanh tiến độ.
Công trình mở rộng nhà ga hành khách T2 cảng hàng không quốc tế Nội Bài hoàn thành sẽ cải thiện tình trạng quá tải tại các sân bay lớn trong nước.
Nâng cao chất lượng dịch vụ, đáp ứng nhu cầu vận chuyển ngày càng cao của ngành hàng không, góp phần phát triển hạ tầng giao thông, hạ tầng logistics ngày càng hiện đại, đồng bộ.
Cảng hàng không quốc tế Nội Bài hiện là một trong ba cửa ngõ hàng không quốc tế lớn nhất, là cửa ngõ thủ đô, nơi đón tiếp nhiều đoàn khách quốc tế, nguyên thủ quốc gia.
Là đầu mối giao thương quan trọng của cả nước, có vai trò đặc biệt quan trọng trong hệ thống mạng cảng hàng không toàn quốc, thuộc công trình quan trọng liên quan đến an ninh quốc gia.
Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính nêu rõ, trong những năm qua, chúng ta đã tập trung nhiều nguồn lực của nhà nước và nhà đầu tư, nhất là vốn xã hội hóa cho phát triển hạ tầng giao thông.
Đã triển khai được nhiều dự án giao thông hàng không quan trọng như sân bay Long Thành, sân bay Điện Biên, nhà ga T3 Tân Sơn Nhất, góp phần vào phát triển kinh tế xã hội của đất nước.
Theo quy hoạch tổng thể phát triển hệ thống cảng hàng không, sân bay toàn quốc thời kỳ 2021-2030, tầm nhìn đến năm 2050.
giai đoạn đến năm hai nghìn năm mươi
Cảng hàng không quốc tế Nội Bài có công suất 60 triệu hành khách một năm, đến năm 2050 là 100 triệu hành khách một năm và nghiên cứu đầu tư cảng hàng không thứ hai vùng thủ đô.
Nhà ga hành khách quốc tế T2, cảng hàng không quốc tế Nội Bài với công suất 10 triệu hành khách một năm được đưa vào khai thác năm 2009.
Tuy nhiên, đến năm 2018, nhà ga đã bắt đầu quá tải, vượt công suất thiết kế nhà ga T2 theo tính toán ban đầu, khai thác 10 triệu hành khách vào năm 2020.
Do đó, việc mở rộng nhà ga T2 trong giai đoạn hiện nay để đảm bảo đáp ứng kịp thời tình trạng quá tải cảng hàng không quốc tế Nội Bài là rất cần thiết.
Việc mở rộng nhà ga hành khách T2 với tính chất công việc đa dạng và phức tạp, đòi hỏi yêu cầu cao về chất lượng, công tác mở rộng thi công phải đồng bộ.
Bên cạnh đó, công trình lại thi công trong điều kiện phải đảm bảo an toàn tuyệt đối cho các hoạt động khai thác thường xuyên tại nhà ga hiện hữu. Tôi đề nghị.
Luôn luôn đặt trong cái hoàn cảnh khó khăn nhất để chúng ta tiến hành.
Và khi những cái tình huống đặc biệt nó xảy ra thì chúng ta không bị động bất ngờ.
Vì vậy tôi yêu cầu Bộ Giao thông vận tải, Cục Hàng không Việt Nam, Ủy ban quản lý vốn nhà nước tại doanh nghiệp tiếp tục có sự chỉ đạo sát sao.
Chủ đầu tư và ban quản lý dự án xây dựng kế hoạch cụ thể, phối hợp chặt chẽ trong suốt quá trình thực hiện dự án.
Để đảm bảo an toàn tuyệt đối các hoạt động bay tại cảng và an ninh trật tự ở.
Hai là Tổng công ty Cảng hàng không Việt Nam chỉ đạo tư vấn giám sát và các nhà thầu thi công thực hiện đúng các mục tiêu đề ra của dự án.
Đảm bảo việc thi công đúng tiến độ, chất lượng, sử dụng hiệu quả nguồn vốn đã được phê duyệt.
Tuân thủ các quy định hiện hành trong xây dựng và các yêu cầu về bảo vệ môi trường.
Cùng với đó, Thủ tướng yêu cầu thành phố Hà Nội tiếp tục chỉ đạo sát sao các ban ngành.
Huyện Sóc Sơn tiếp tục phối hợp tạo điều kiện giúp đỡ chủ đầu tư.
Các nhà thầu thi công và các đơn vị thực hiện dự án, hoàn thành dự án đạt hiệu quả cao nhất.
Tổng công ty Cảng hàng không Việt Nam dưới sự chỉ đạo của Ủy ban Quản lý vốn nhà nước tại doanh nghiệp.
Sự quản lý của Bộ Giao thông Vận tải, phải hoàn thiện tổng thể quy hoạch sân bay Nội Bài.
Có tư duy đột phá, tầm nhìn chiến lược, đầu tư phân kỳ nhưng hiện đại tổng thể.
Theo xu thế sân bay thông minh, sân bay xanh.
Trước đó, Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính đã thăm trung tâm điều hành sân bay, cảng hàng không quốc tế Nội Bài.
nơi đang điều hành 500 chuyến bay mỗi ngày.
Trung tâm được tích hợp thông tin số liệu của các hãng hàng không, cơ quan không lưu và cơ quan điều hành mặt đất.
Để thống nhất đầu mối, nâng cao năng lực hiệu quả điều hành tại cảng.
Thủ tướng Phạm Minh Chính biểu dương các đơn vị liên quan đã đẩy mạnh chuyển đổi số.
Phối hợp, chia sẻ thông tin, quản lý điều hành sân bay hiệu quả.
Đề nghị các đơn vị tiếp tục phối hợp xây dựng cảng hàng không theo hướng xanh, thông minh, hiện đại.
Mở rộng mô hình quản lý này tại các cảng hàng không khác trên toàn quốc.
Với chủ đề 20 năm khơi nguồn sức mạnh Việt Nam.
Chương trình Vinh Quang Việt Nam đã được tổ chức vào chiều nay tại Hà Nội.
Đồng chí Đỗ Văn Chiến, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng.
Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam đã tham dự và phát biểu chỉ đạo.
Dưới sự chỉ đạo của Hội đồng thi đua khen thưởng Trung ương và Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam.
Do báo Lao động là đơn vị tổ chức thực hiện.
Chương trình Vinh quang Việt Nam năm 2024 đã vinh danh 20 tập thể cá nhân.
Đều là những điển hình xuất sắc tiêu biểu trong mọi lĩnh vực đời sống.
Có đóng góp quan trọng trong thúc đẩy phát triển kinh tế xã hội.
Đồng thời, chương trình cũng nhìn lại chặng đường 20 năm kể từ lần đầu tiên tổ chức.
Qua đó khẳng định sự bền bỉ, liên tục tìm kiếm, nhân rộng những điển hình tiên tiến.
Góp phần quan trọng nuôi dưỡng, đẩy mạnh các phong trào thi đua yêu nước.
Động viên công chức, viên chức, người lao động cả nước sáng tạo.
Cống hiến hết mình xây dựng một Việt Nam phồn vinh, hạnh phúc.
Tính đến năm 2024 đã có 110 tập thể, 184 cá nhân được vinh danh qua 19 kỳ vinh quang Việt Nam.
Góp phần quan trọng vào công cuộc xây dựng, phát triển kinh tế xã hội đất nước.
Thưa quý vị, nhân kỷ niệm 134 năm ngày sinh của Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Ngày hôm nay, tỉnh Kiên Giang đã long trọng tổ chức lễ khánh thành tượng đài.
Bác Hồ tại thành phố Phú Quốc.
Đến dự có đồng chí Nguyễn Trọng Nghĩa, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng.
Trưởng Ban Tuyên giáo Trung ương, nguyên Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Tấn Dũng.
Và đông đảo nhân dân đến dự.
Công trình quảng trường trung tâm và tượng đài Bác Hồ được xây dựng.
Tại phường Dương Đông, thành phố Phú Quốc với quy mô hơn 7 hecta.
Khu vực này quy hoạch xây dựng khu trung tâm đô thị, thương mại, dịch vụ.
Cảng biển hành khách quốc tế, khu hành chính tập trung mới của thành phố Phú Quốc.
Nơi sinh hoạt vui chơi giải trí của người dân trên đảo.
Và cũng là nơi thu hút du khách trong và ngoài nước đến tham quan.
Tượng đài Bác Hồ tổng chiều cao 20,7 m, trong đó tượng Bác chất liệu hợp kim đồng cao 18 m.
Đế tượng chất liệu hợp kim đồng cao 0,3 m, bệ tượng chất liệu đá tự nhiên cao 2,4 m.
Tượng đài Bác Hồ đặt tay phải lên ngực trái với chủ đề.
Miền Nam yêu quý ở trong trái tim tôi và phù điêu với những địa danh tiêu biểu.
Gắn với chủ quyền biển đảo Việt Nam, là công trình mang ý nghĩa chính trị.
Biểu tượng về văn hóa, khẳng định chủ quyền biển đảo của Việt Nam.
Và thể hiện tấm lòng tôn kính của Đảng bộ, chính quyền và nhân dân Kiên Giang.
Đối với Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Nhân kỷ niệm 134 năm ngày sinh Chủ tịch Hồ Chí Minh và 65 năm ngày mở đường Hồ Chí Minh.
Ngày truyền thống bộ đội Trường Sơn, hôm nay đoàn đại biểu Quân ủy Trung ương, Bộ Quốc phòng.
Do Đại tướng Phan Văn Giang, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Bí thư Quân ủy Trung ương.
Bộ trưởng Bộ Quốc phòng làm trưởng đoàn đã đến thăm, tặng quà cho các gia đình chính sách.
Gia đình có hoàn cảnh khó khăn của tỉnh Quảng Trị.
Đại tướng Phan Văn Giang và đoàn công tác cũng đã đến thăm, tặng quà ba gia đình anh hùng lực lượng.
Vũ trang Nhân dân Trương Đức Hai, Nguyễn Thị Thanh và Nguyễn Chí Phi.
Đại tướng Phan Văn Giang cùng đoàn công tác đã thăm hỏi, động viên và tặng 100 suất quà.
Cho các đối tượng chính sách, gia đình có hoàn cảnh khó khăn tại Quảng Trị.
Trao tiền hỗ trợ cho Tỉnh ủy Quảng Trị xây dựng 20 căn nhà tình nghĩa.
Bộ trưởng Bộ Quốc phòng biểu dương sự quan tâm, chăm lo của cấp ủy Đảng, chính quyền địa phương.
Và các tổ chức đoàn thể đối với các gia đình chính sách chung tay chăm sóc nghĩa trang liệt sĩ trên địa bàn.
Cùng ngày, Bộ trưởng Bộ Quốc phòng cùng đoàn công tác đã đến dâng hương, dâng hoa.
Tại di tích quốc gia đặc biệt Thành cổ Quảng Trị và nghĩa trang liệt sĩ quốc gia Đường 9.
Các thành viên trong đoàn đã kính cẩn nghiêng mình dành phút mặc niệm để tưởng nhớ các anh hùng liệt sĩ.
Anh dũng hy sinh vì sự nghiệp giải phóng dân tộc, thống nhất đất nước và tự do, hạnh phúc của nhân dân.
Thực hiện tốt 6 điều Bác Hồ dạy, thời gian qua lực lượng công an nhân dân đã triển khai quyết liệt.
Đồng bộ các giải pháp bảo vệ an ninh quốc gia, phòng chống tội phạm, tiên phong trong chuyển đổi số.
Cải cách hành chính phục vụ nhân dân.
Góp phần xây dựng chính phủ điện tử, chính phủ số, kinh tế số, xã hội số.
Tạo bước chuyển biến đột phá trong chuyển đổi số quốc gia.
Thấm nhuần lời dạy của Bác trong rèn luyện, thực hiện nhiệm vụ tại đơn vị, Thiếu tá Đoàn Thị Phượng.
Cán bộ đội quản lý xuất cảnh nhập cảnh của công dân Việt Nam, phòng quản lý xuất nhập cảnh công an tỉnh Thái Bình.
Luôn khắc ghi lấy việc học tập và làm theo tư tưởng, đạo đức, phong cách Hồ Chí Minh là kim chỉ nam trong công tác, chiến đấu.
Trong công tác chuyên môn của tôi thì cái việc tiếp xúc với nhân dân là thường xuyên và với công việc là chịu trách nhiệm công tác tham mưu.
Thì tôi luôn phấn đấu và thực hiện làm theo với ba điều cốt lõi.
Đầu tiên là học tập, thứ hai là quyết tâm thực hiện và thứ ba nữa là đi đầu gương mẫu trong việc là đối với nhân dân thì phải lễ phép.
Và trong công việc thì phải tận tụy.
Nội dung 6 điều Bác Hồ dạy là sự khái quát hình mẫu người cán bộ, chiến sĩ công an nhân dân với những phẩm chất quan trọng.
Đối với tự mình.
Cần kiệm liêm chính.
Đối với đồng sự phải thân ái giúp đỡ.
Đối với chính phủ phải tuyệt đối trung thành.
Đối với nhân dân phải kính trọng lễ phép.
Đối với công việc phải tận tụy.
Đối với địch phải cương quyết, khôn khéo.
Bản thân thì luôn luôn là tự trau dồi kiến thức.
Làm sao mà giữ cho mình phẩm chất đạo đức tốt.
Tìm tòi học hỏi.
Bản thân tôi thì cũng sẽ phải học.
Học để phục vụ công tác cho chính đơn vị.
Và sau này là phục vụ cho công tác đảm bảo an ninh quốc gia.
Trật tự an toàn xã hội trên lĩnh vực xuất nhập cảnh.
Đối với chúng tôi, cái việc mà học tập làm theo tư tưởng đạo đức phong cách Hồ Chí Minh.
Nó không phải là những cái việc làm mà nó quá xa xôi.
Mà nó rất là gắn liền với lại cái thực tế.
Công tác và nó gắn liền với cái thực tiễn mà chúng tôi ở thực tiễn công việc mà chúng tôi đang thực hiện hàng ngày.
Trong đối xử với đồng chí đồng đội.
Chúng tôi luôn nêu cao tinh thần là đoàn kết.
Thân ái giúp đỡ lẫn nhau trong công việc.
Trong xây dựng văn hóa ứng xử đối với nhân dân.
Xây dựng cái văn hóa công vụ tận tâm, tận tụy, liêm khiết vì nhân dân phục vụ.
Khắc ghi, học tập, thực hiện 6 điều Bác Hồ dạy.
Lực lượng công an nhân dân đã không ngừng trưởng thành, lớn mạnh.
Thực sự là lực lượng chính trị trung thành và tin cậy của Đảng, nhà nước, của nhân dân.
Mỗi chiến công, mỗi thành tích, mỗi bước trưởng thành của lực lượng công an nhân dân.
Đều bắt nguồn từ việc thực hiện nghiêm túc 6 điều Bác Hồ dạy.
Thưa quý vị, 65 năm kể từ ngày được mở, đường Trường Sơn đã đi vào lịch sử.
Trở thành con đường huyền thoại, biểu tượng cho khát vọng độc lập thống nhất của dân tộc Việt Nam.
Trên con đường này, ngã ba Đồng Lộc là một vị trí đặc biệt.
Máu của nhiều thanh niên xung phong đã đổ xuống tọa độ lửa này.
Với tinh thần đường chưa thông, không tiếc xương, tiếc máu.
Đã 56 năm từ thời điểm bị đánh phá ác liệt nhất.
Những dấu tích chiến tranh vẫn còn hiện rõ ở ngã ba Đồng Lộc.
Những hố bom chi chít là minh chứng sống động cho thời kỳ.
Mà mỗi mét vuông đất ở đây phải gánh chịu ít nhất 3 quả bom tấn.
Ngã ba Đồng Lộc là giao điểm của đường 15A và các đường liên tỉnh khác trong mạng lưới đường Trường Sơn.
Nhận rõ đây là vị trí quan trọng, kẻ thù liên tục đánh phá.
Từ tháng 4 đến tháng 10 năm 1968, ngã ba Đồng Lộc đã hứng chịu hơn 1.800 lượt máy bay Mỹ ném bom.
Với gần 50.000 quả bom các loại.
Ngày nay, nơi đây đã trở thành địa chỉ đỏ để giáo dục cho thế hệ trẻ về truyền thống anh hùng bất khuất của dân tộc.
ngoại trưởng nguyễn văn nguyên giáo dục đại dịch của đồng lộc
Để giáo dục các em về ý nghĩa lịch sử, nhớ về những nữ anh hùng đã hy sinh vì Tổ quốc.
Mà còn giáo dục các em uống nước nhớ nguồn, biết bảo vệ những di tích lịch sử.
Hướng về kỷ niệm 65 năm ngày mở đường Trường Sơn, tại khu di tích ngã ba Đồng Lộc đã diễn ra nhiều hoạt động thiết thực nhằm ôn lại truyền thống.
Hàng trăm tư liệu hình ảnh về con đường Trường Sơn huyền thoại cũng được trưng bày.
Mong muốn đưa đến cho du khách, nhất là thế hệ trẻ, cái nhìn trực quan, chân thực nhất đối với cái tuyến lửa Trường Sơn.
Trong đó có ngã ba Đồng Lộc, cũng như sự hy sinh, những cái kỳ tích đóng góp của các thế hệ cha anh đã góp phần giải phóng miền Nam, thống nhất đất nước, đưa lại hòa bình độc lập cho dân tộc.
Chiến tranh đã lùi xa, trên cung đường bom cày đạn xới năm xưa giờ đây đang đổi thay từng ngày.
Điều đó đã minh chứng cho sức sống bất diệt của đất và người nơi đây.
Thưa quý vị, sinh thời, Chủ tịch Hồ Chí Minh luôn khẳng định sức mạnh to lớn của đoàn kết.
Coi đoàn kết là một lực lượng vô địch, đoàn kết làm ra sức mạnh, đoàn kết là sức mạnh, là then chốt của thành công.
Với người đoàn kết nói chung và đoàn kết trong đảng nói riêng là vấn đề có ý nghĩa cực kỳ quan trọng.
Hôm nay kỷ niệm 134 năm ngày sinh của Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Kính mời quý vị và các bạn cùng điểm lại tư tưởng của người về đoàn kết trong Đảng.
Đoàn kết thống nhất.
Là một yêu cầu cơ bản, một nguyên tắc tổ chức và hoạt động quan trọng hàng đầu của Đảng, quyết định sức mạnh của Đảng nhằm bảo đảm giành được những thắng lợi to lớn.
Chủ tịch Hồ Chí Minh đã khẳng định sức mạnh to lớn của đoàn kết qua thực tiễn cách mạng nước ta.
Đoàn kết là một lực lượng vô địch, lực lượng đoàn kết đã giúp cách mạng tháng 8 thành công, lực lượng đoàn kết đã giúp kháng chiến thắng lợi.
Người đã chỉ rõ, đoàn kết là một truyền thống cực kỳ quý báu của Đảng và của dân ta.
Các đồng chí từ trung ương đến các chi bộ cần phải giữ gìn sự đoàn kết, nhất trí của Đảng như giữ gìn con ngươi của mắt mình.
Thế thì tại sao Bác Hồ của chúng ta lại so sánh cái sự đoàn kết, giữ gìn đảm bảo cái sự đoàn kết và thương yêu nhau nó giống như con ngươi của mắt mình?
Nếu chúng ta bị tổn thương con ngươi, chúng ta không thấy ánh sáng nữa. Và khi chúng ta không thấy ánh sáng thì chúng ta sẽ hành động nó không được sáng suốt.
Phân tích toàn diện.
Sâu sắc tầm quan trọng của sự đoàn kết thống nhất trong Đảng.
Chủ tịch Hồ Chí Minh nhấn mạnh, đoàn kết là sức mạnh của chúng ta.
Đoàn kết chặt chẽ thì chúng ta nhất định có thể khắc phục mọi khó khăn, phát triển mọi thuận lợi và làm tròn nhiệm vụ nhân dân giao phó cho chúng ta.
Toàn Đảng, toàn dân đồng sức đồng lòng thì khó khăn gì cũng nhất định khắc phục được.
Luôn luôn trên tinh thần đoàn kết thương yêu nhau thì chúng ta sẽ tìm được ra những cái giải pháp tốt nhất.
Tất cả các cái công việc và cuộc sống của chúng ta nó sẽ đầy nhân ái, đầy tử tế.
Cho nên cái đoàn kết vô cùng quan trọng.
Mà đoàn kết ở đây thì Bác Hồ khác Lenin còn dặn thêm là phải có tình đồng chí, thương yêu lẫn nhau.
Thực tiễn hơn 90 năm qua, kể từ ngày Đảng ta ra đời và lãnh đạo cách mạng Việt Nam đi từ thắng lợi này đến thắng lợi khác đã cho thấy.
Đoàn kết thống nhất trong Đảng là cội nguồn của những thành công.
Chủ tịch Hồ Chí Minh đã từng khẳng định.
Ta thành công chính vì ta đoàn kết, quyết tâm, tin tưởng.
Thưa quý vị, đoàn kết là sức mạnh, là then chốt của thành công.
Vì thế, đoàn kết thống nhất trong Đảng phải là một chiến lược lâu dài, là sợi chỉ đỏ xuyên suốt đường lối cách mạng Việt Nam.
Và để củng cố phát triển sự đoàn kết thống nhất trong Đảng, theo Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Đảng phải thực hành dân chủ rộng rãi, thường xuyên tự phê bình và phê bình.
Trên tinh thần đồng chí thương yêu nhau.
Trong di chúc của mình, Chủ tịch Hồ Chí Minh đã căn dặn.
Trong Đảng phải thực hành dân chủ rộng rãi, thường xuyên và nghiêm chỉnh tự phê bình và phê bình.
Là cách tốt nhất để củng cố và phát triển sự đoàn kết và thống nhất của Đảng.
Phải có tình đồng chí, thương yêu lẫn nhau.
Hồ Chí Minh đã vô cùng sáng suốt khi thêm vào đó một cái mệnh đề là.
Giữ gìn sự đảm bảo giữ gìn sự đoàn kết, thương yêu.
Thường xuyên thực hành phê bình, tự phê bình và phê bình.
Và phải có sự có tình thương yêu đồng chí.
Tức là lấy cái sự tử tế của lương tâm, của nhân cách con người.
Trên cái tinh thần thương yêu.
Thì chúng ta mới phê bình, mới tự phê bình.
Và mới đạt đến cái đoàn kết thực sự cả về lý tính và tình cảm.
Người cũng chỉ rõ.
Cách tự phê bình.
Và phê bình để giữ gìn sự đoàn kết thống nhất trong Đảng.
Tự phê bình là nêu ưu điểm và vạch khuyết điểm của mình.
Là sẵn sàng thừa nhận trước mọi người những khuyết điểm của mình.
Để bản thân cũng như mọi người tìm cách sửa chữa.
Còn phê bình là nêu ưu điểm và vạch khuyết điểm của đồng chí mình.
Là tham gia góp ý và nêu cách thức để sửa chữa khuyết điểm.
Từ đó, cổ vũ đồng chí mình phát huy những ưu điểm.
Những cách làm hay, những việc làm tốt.
Cùng nhau tìm ra biện pháp khắc phục khuyết điểm hạn chế.
Sai lầm để cùng nhau ngày càng tiến bộ.
Đã có làm thì thế nào cũng có sai.
Và trước cái sai của mình và sai của đồng chí.
Thì phải nghiêm túc phê bình.
Nhưng phải dựa trên tình thương yêu đồng chí.
Để giúp nhau cùng tiến bộ.
Cái đó quan trọng lắm.
và đoàn kết thống nhất trong Đảng.
Theo Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Không phải là đoàn kết một chiều.
Bằng mặt mà không bằng.
Nhưng mà đoàn kết trên cương lĩnh.
Và trên điều lệ Đảng.
Trên các nguyên tắc của Đảng.
Chứ không phải đoàn kết theo kiểu.
Gió chiều nào chia chiều ấy.
Hay là không phải theo cái kiểu.
Anh không đụng đến tôi.
Thì tôi không đụng đến anh.
Nhưng mà đã đụng đến nhau.
Thì lại theo cái kiểu tuốt gươm ra.
Mà quyết phen này sống chết mà thôi.
Thì không phải.
Như vậy, đoàn kết thống nhất trong Đảng.
Là mỗi đảng viên phải gương mẫu thực hiện.
Nói đi đôi với làm.
Đoàn kết không phải ngoài miệng.
Mà phải đoàn kết trong công tác.
Trong tự phê bình.
và phê bình giúp nhau tiến bộ.
Thưa quý vị và các bạn.
Tư tưởng Hồ Chí Minh về đoàn kết thống nhất trong Đảng.
Là kim chỉ nam.
Là một trong những nguyên tắc hàng đầu.
Vẫn còn nguyên ý nghĩa thời sự.
Trong xây dựng chỉnh đốn Đảng hiện nay.
Chính vì vậy, xây dựng sự đoàn kết thống nhất.
Trong Đảng theo tư tưởng Hồ Chí Minh.
Để đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ mới.
Là trách nhiệm của các tổ chức đảng.
Và mỗi cán bộ đảng viên.
Phải thực sự thấm nhuần.
Để thực hiện cho tốt.
Trong những năm qua.
Các cán bộ chiến sĩ đóng quân.
Trên quần đảo Trường Sa luôn tâm niệm.
Việc học tập và làm theo tư tưởng.
Đạo đức phong cách Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Là một trong những mục tiêu.
Nhiệm vụ trọng tâm thường xuyên.
Nhờ đó, việc thực hiện nhiệm vụ quốc phòng.
An ninh, xây dựng đời sống văn hóa tại đây.
Đã có nhiều chuyển biến tích cực.
Tại huyện đảo Trường Sa, tỉnh Khánh Hòa.
Việc học tập và làm theo tư tưởng.
Đạo đức phong cách Hồ Chí Minh.
Đã được cán bộ chiến sĩ cụ thể hóa.
Vào công việc mỗi ngày.
Từ tiếp xúc giúp đỡ người dân.
Để thực hiện tốt nhiệm vụ tuần tra canh gác.
Bảo vệ chủ quyền biển đảo thiêng liêng của Tổ quốc.
Trong chuyến công tác ra Trường Sa.
Và thềm lục địa phía Nam của Tổ quốc.
Cùng đoàn công tác số 9 của Quân chủng Hải quân.
Mới đây, các phóng viên truyền hình nhân dân.
Đã có dịp chứng kiến sự hào hứng.
và kiên cường của cán bộ chiến sĩ.
Trên quần đảo Trường Sa.
Thông qua những việc làm cụ thể thiết thực.
Để kỷ niệm 134 năm ngày sinh.
Của Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Mỗi ngày những câu chuyện về lính đảo học tập.
Và làm theo Bác đều để lại ấn tượng.
Sâu sắc trong lòng mỗi thành viên đoàn công tác.
Việc giữ cho đảo luôn xanh, sạch, đẹp.
Không chỉ là một nhiệm vụ.
Mà còn là sứ mệnh của họ.
Thông qua việc trồng cây, xây dựng.
Mô hình vườn cây thanh niên.
Các chiến sĩ đã làm cho không gian đảo.
Thêm phần sống động và tươi mới.
Đồng thời góp phần làm dịu đi.
Khí hậu nóng nực của biển cả. Thường thường bọn em là chiều lại thì đào đất.